Thưa quý vị và các bạn, đến chiều nay cả nước đã tiêm được hơn 88,5 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Cao hơn khoảng 2,1 triệu liều so với mốc ngày hôm qua, mùng 5 tháng 11.
Hiện tại có khoảng 82% người từ 18 tuổi đã tiêm ít nhất một mũi, 38% tiêm đủ hai mũi.
Trong gần một tháng qua, theo thống kê sơ bộ đã có hơn 405.000 công dân di chuyển về các địa phương.
Trong đó đã lấy mẫu xét nghiệm cho khoảng 382.000 người, có 7.700 ca.
Xét nghiệm dương tính chiếm 2%.
Khu vực miền Nam có 49 xã phường cấp độ 4 ghi nhận tại 9 tỉnh gồm An Giang, Bạc Liêu, Bến Tre, Cà Mau, Cần Thơ, Đồng Tháp, Hậu Giang, Tiền Giang và.